Xử lý nghiêm những trường hợp chặt chém hành hung du khách và ngăn chặn tái diễn.
Là yêu cầu đặt ra đối với ngành chức năng thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng.
Ngay khi sự việc chủ quán cơm đánh du khách nước ngoài tại chợ đêm Đà Lạt xảy ra.
Chủ tiệm cơm đã bị phạt hành chính 2,5 triệu đồng và đóng cửa tiệm 7 ngày.
Về phản ánh tình trạng nhếch nhác ô nhiễm và nhất là các vụ việc chặt chém hành khung du khách.
Các cơ quan chức năng địa phương đã phải đưa ra nhiều biện pháp chấn chỉnh hoạt động của các hàng quán.
Hiện khu vực ăn uống tại chợ đêm Đà Lạt đã phải tạm ngưng hoạt động để tổ chức phân lô.
Sắp xếp trước khi cho phép phục vụ trở lại du khách.